Dùng hàng trăm triệu đồng mua ma túy từ Quảng Trị đưa về Huế để tiêu thụ, Nguyễn Trinh Tuấn Kiệt và Nguyễn Tất Quyền.
Cùng chú tại thành phố Huế vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Huế tạm giữ hình sự.
Tại địa bàn phường An Hòa, công an tp Huế phối hợp với công an phường Tây Lộc bắt quả tang Quyền.
Có hành vi tàng trữ 50 viên nén, khám xét khẩn cấp nơi ở của Quyền.
Công an tp Huế thu giữ thêm 174 viên nén, 55 gói ni lông chứa tinh thể rắn màu trắng.
Cùng thời điểm này, công an tp Huế bắt khẩn cấp Nguyễn Trinh Tuấn Kiệt là đối tượng cầm đầu.
Kiệt khai mua tất cả số ma túy trên từ Quảng Trị và gửi vào Huế bằng xe khách.
Sau đó giao cho Quyền đi nhận, cất giấu và chia nhỏ để bán.
Gần đây nhất, Kiệt mua 500 viên nén của một người ở Quảng Trị với giá hơn 130 triệu đồng và đưa vào Huế bán kiếm lời.
Tại Bình Định, Công an thành phố Quy Nhơn vừa ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam Phan Văn Bàng.
Trú tại thành phố Quy Nhơn để điều tra về hành vi chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó, Công an thành phố Quy Nhơn phối hợp với các lực lượng có liên quan tiến hành kiểm tra hành chính quán karaoke Công Bằng.
Do Phạm Văn Bàng làm chủ. Phát hiện tại hai phòng hát có 12 người đang sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ một số chất ma túy cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Ngoài Phan Văn Bàng, cơ quan công an còn củng cố hồ sơ và thực hiện lệnh bắt tạm giam Võ Nam Định.
Nguyễn Bảo Toàn và Lê Thanh Sơn để điều tra về hành vi chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Thưa quý vị, thời gian gần đây liên tiếp xảy ra các vụ việc chống đối, cản trở người thi hành công vụ.
Các đối tượng khi bị dừng phương tiện kiểm tra không những không chấp hành mà còn có hành vi quay phim, ghi hình cản trở.
Có trường hợp sử dụng phương tiện đâm thẳng vào lực lượng cảnh sát giao thông gây thương tích cho người thi hành công vụ.
Phản ánh tại địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Đây là Phạm Minh Tân, 21 tuổi, trú tại quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Tối ngày 11 tháng 9, đối tượng chở sau một người phụ nữ đâm thẳng vào Trung úy Trần Quốc Thịnh.
Cán bộ đội cảnh sát giao thông trật tự công an quận Hải Châu để bỏ chạy khi đồng chí Thịnh ra hiệu lệnh dừng xe kiểm tra.
Ngay sau đó, công an quận Hải Châu đã tổ chức lực lượng truy tìm và bắt giữ Tân cùng người phụ nữ đi cùng.
Tại cơ quan công an, Tân thừa nhận hành vi sai trái. Bạn gái tôi thì không có mũ bảo hiểm, tôi thì không có bằng lái xe. Vừa đi vừa nói chuyện tôi không quan sát. Phía trước có tới đường Đống Đa, thấy một anh cảnh sát ra hiệu lệnh cho tôi.
Còn đây là trường hợp người đã điều khiển xe máy sử dụng rượu bia khi bị kiểm tra rút điện thoại quay phim cản trở người thi hành công vụ.
Điều đáng nói, những người vi phạm không chỉ là lao động phổ thông bình thường mà trong số đó không ít người là cán bộ, công chức, lãnh đạo các doanh nghiệp.
Hành vi không chấp hành, cản trở, thậm chí chống lại người thi hành công vụ cho thấy thái độ coi thường pháp luật của một bộ phận người khi tham gia giao thông.
Những hành vi này đã được.
Giám đốc Công an thành phố Đà Nẵng yêu cầu công an các đơn vị địa phương xử lý nghiêm để răn đe.
Qua những trường hợp mà người vi phạm chống đối lực lượng thi hành nhiệm vụ thì giám đốc công an thành phố và trưởng công quận đã có quán triệt cho lực lượng cảnh sát giao thông là bằng các biện pháp nghiệp vụ, phối hợp với lại các đơn vị có liên quan là và công an phường.
Tiến hành là truy xét, xác minh nhân thân lai lịch đối tượng để tiến hành củng cố hồ sơ.
Xử lý theo đúng quy định pháp luật.
Ngoài giải pháp tuyên truyền các quy định của pháp luật để người dân hiểu, chấp hành và hợp tác với lực lượng công an khi làm nhiệm vụ.
Việc kiên quyết xử lý nghiêm các hành vi chống người thi hành công vụ sẽ là biện pháp hữu hiệu để phòng ngừa, ngăn chặn các vụ việc chống người thi hành công vụ như trong thời gian qua.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với đối tượng Nguyễn Văn Út, sinh năm một nghìn.
Trú tại xã Thuận Hưng, huyện Long Mỹ để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó vào ngày 13 tháng 6, Nguyễn Văn Út điều khiển xe mô tô chở mẹ nuôi đi thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang thì bị tai nạn và người mẹ phải nhập viện điều trị.
Khi về nhà mẹ nuôi ở ấp 2 xã Lương Tâm, huyện Long Mỹ lấy đồ dùng cá nhân thì phát hiện trong tủ quần áo có một số trang sức bằng vàng và 1 triệu đồng.
Sáng hôm sau, đối tượng quay lại trộm hết số tiền và vàng đem bán được hơn 63 triệu đồng, mang đi đánh bạc và thua hết.
Biết không thể che giấu, Nguyễn Văn Út đã đến cơ quan công an đầu thú và tự nguyện khắc phục cho bị hại số tiền 24 triệu đồng.
Thưa quý vị, vào sáng nay tại cửa khẩu quốc tế Mộc Bài, thêm 92 công dân Việt Nam đã được Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng.
Tỉnh Tây Ninh tiếp nhận trở về từ Campuchia.
Trong số này có 71 công dân chạy thoát khỏi sòng bạc Lucky 88 vào ngày 17 tháng 9.
Công dân còn lại không có hộ chiếu, giấy tờ tùy thân cũng được lực lượng chức năng Campuchia trao trả trong đợt này.
Lãnh đạo Bộ đội Biên phòng tỉnh Tây Ninh cho biết sau khi hoàn tất các thủ tục nhận bàn giao từ chính quyền nước bạn.
Sẽ đưa những công dân này vào trạm biên phòng Mộc Bài để phục vụ công tác xác minh.
Như INTV đã thông tin, chiều ngày 17 tháng 9, tại khu vực tòa nhà.
Kinh doanh đánh bạc online ở thành phố Bavet, tỉnh Svay Rieng.
Có khoảng 60 người Việt Nam tháo chạy về phía đồn cửa khẩu Bavet.
Trong ngày 17 tháng 9, cảnh sát Campuchia tiếp tục yêu cầu chủ cơ sở kinh doanh giao nộp thêm 11 công dân Việt Nam.
Tại tỉnh Yên Bái, mặc dù tình trạng đưa người đi lao động trái phép tại Campuchia xảy ra không quá phức tạp.
Tuy nhiên, thời gian qua thì cũng đã có hàng chục người dân bị các đối tượng dụ dỗ, lừa gạt xuất cảnh.
Trái phép sang Campuchia trở thành lao động cưỡng bức, bị đánh đập hành hạ, thậm chí là bỏ mạng nơi xứ người.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an tỉnh cũng đã khám phá thành công nhiều vụ án.
Bắt giữ một số đối tượng có hành vi mua bán người, qua đó kịp thời giải cứu nhiều nạn nhân trở về với gia đình.
Vết thương cũ chưa lành, lại xuất hiện vết thương mới.
Dù đã được lực lượng công an giải cứu về tới Việt Nam.
Nhưng người thanh niên này vẫn còn chưa thoát khỏi sự sợ hãi và nỗi ám ảnh về những ngày.
Bị giam cầm, đánh đập ở bên kia biên giới.
Khoảng đầu tháng 9, thông qua mạng xã hội.
Anh đã bị một số đối tượng rụ rỗ sang bên kia biên giới làm việc với mức lương cao.
Thế nhưng sang đến nơi thì mọi thứ hoàn toàn sụp đổ.
Mơ ước về một công việc nhàn hạ lương cao đã được thay thế bằng những trận đòn roi trích điện. Ngồi ấn máy tính trên mạng này, nhắn tin mua bán người trên mạng ấy, nó lập cho mình một cái tem giống Zalo của mình ấy. Thì em không làm thì nó lấy ghế, nó phang em, nó em chạy không chạy được, lấy gậy vụt, nó bê em đập vào tường, đầu vẫn sưng xước ở đầu đây ạ. Xong đến lúc nó đưa bảo vệ cho em vào trong một cái phòng chuyên đánh người.
Anh Chiến cũng cho biết anh chỉ là một trong số rất nhiều người.
Tìm cách trốn thoát khỏi hang ổ của tội phạm mua bán người ở phía bên kia biên giới.
Tuy nhiên, những người may mắn trốn thoát và được giải cứu về Việt Nam như anh chỉ là hy hữu.
Rất nhiều người sau khi bỏ trốn.
Không thành công đã bị bắt lại và đánh đập hành hạ, thậm chí phải bỏ mạng nơi xứ người.
Các nạn nhân đều bị lừa qua các trang mạng xã hội.
Và đã được các đối tượng lừa đảo hướng dẫn đi vào là quảng cáo là đi làm việc tại các tỉnh trong phía Nam.
Sau khi các đối tượng đi vào trong miền Nam thì bị các đối tượng lừa đảo cho uống thuốc mê và đưa sang Campuchia.
Các nạn nhân mà sau khi là bị lừa sang Campuchia ấy, thì bị chủ giam giữ và tịch thu tất cả những cái phương tiện.
Để mà liên lạc về nhà.
Một số nạn nhân mà tìm mọi cách là trong đêm trốn được ra khỏi cái nơi giam giữ.
Thì ra ngoài thì có thể mượn được điện thoại thì mới liên lạc được về nhà.
Thì khi đó mới báo về cho gia đình là bị lừa ở tại Campuchia.
Thì khi đó gia đình cũng như là các cơ quan chức năng mới biết được.
Theo thống kê từ đầu năm đến nay, trên địa bàn tỉnh Yên Bái đã có 37 nạn nhân.
Bị các đối tượng mua bán người lừa gạt, rụ rỗ xuất cảnh trái phép sang Campuchia lao động.
Lực lượng công an đã kịp thời.
Phối hợp giải cứu được 28 nạn nhân.
Hiện 4 người được xác định vẫn còn đang bị giam giữ tại Campuchia.
Một nạn nhân được xác định tử vong.
Đang làm các thủ tục để đưa tro cốt về địa phương.
Chúng tôi cũng sẽ phối hợp chặt chẽ với đồn công an cửa khẩu biên giới của các tỉnh giáp biên.
Và phối hợp chặt chẽ với gia đình để nắm bắt kịp thời, nắm bắt những thông tin.
Để giải cứu các nạn nhân còn đang mắc kẹt tại Campuchia.
Trong khi lực lượng công an đang tích cực đấu tranh triệt phá.
Nhiều đường dây của tội phạm mua bán người.
Cũng như tìm cách giải cứu các nạn nhân.
Thì mỗi người dân cũng cần chủ động nâng cao cảnh giác.
Không tiếp tay giúp đỡ đưa người xuất cảnh trái phép.
Và đặc biệt không tin vào lời rụ rỗ của các đối tượng xấu.
Xuất cảnh trái phép sang Campuchia để tìm việc làm.
Tránh rơi vào cạm bẫy của các đối tượng mua bán người.
Liên quan đến vụ án hình sự vi phạm quy định về đấu thầu mua sắm thuốc.
Gây hậu quả nghiêm trọng tại Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã mở phiên tòa để xét xử sơ thẩm.
Theo cáo trạng, vụ án này có 16 bị cáo nguyên là lãnh đạo.
Cán bộ nhân viên của ngành y tế tỉnh Đắk Lắk.
Trong đó có 4 bị can bị truy tố về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Và 12 bị can bị truy tố về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Đặc biệt trong số đó có ông Doãn Hữu Long, nguyên giám đốc Sở Y tế Đắk Lắk.
Và nhiều thuộc cấp là lãnh đạo các khoa phòng của Sở Y tế Đắk Lắk.
Trung tâm y tế các tuyến huyện đã vi phạm quy định về đấu thầu và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Gây thiệt hại ngân sách nhà nước hơn 5,7 tỷ đồng.
Dự kiến phiên tòa sẽ diễn ra trong 2 ngày.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử bị cáo Đặng Công Hoan, 26 tuổi.
Chú thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Theo cáo trạng, do cần tiền tiêu xài và trả nợ, cuối năm hai nghìn.
Hoan gian dối thuê 5 xe ô tô tự lái của chị Nguyễn Thị Loan và anh Nguyễn Tiến Hà cùng chú tỉnh Gia Lai.
Rồi mang đi cầm cố ở nhiều tỉnh thành, chiếm đoạt gần 3 tỷ đồng.
Ban đầu Hoan hợp đồng thuê rồi trả xe trả tiền thuê rất đúng hạn.
Nên được các chủ xe tin tưởng, không cần giấy tờ hay hợp đồng cho các lần thuê sau đó.
Hoan khai nhận đã mang các ô tô ký gửi cầm cố cho các tổ chức cá nhân khác.
Đến khi chủ xe đòi lại thì Hoan tuyên bố đã cầm cố rồi và cắt mọi liên hệ.
Cùng với thủ đoạn này, bị cáo còn chiếm đoạt ba ô tô khác.
Đáng chú ý, dù các ô tô này không giấy tờ nhưng Hoan vẫn bán được cho các đường dây chuyên cầm cố, tiêu thụ xe gian.
Ngoài ra, Hoan còn làm giả giấy tờ, sử dụng con dấu giả của ngân hàng để cung cấp cho khách thuê xe ô tô có nhu cầu.
Tòa nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt Đặng Công Hoan 17 năm tù.
Xông vào tiệm vàng, đập tủ kính lấy vàng rồi ném ra đường.
Đối tượng này đã bị công an thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương tạm giữ để điều tra.
Theo đó, đêm ngày 20 tháng 9, thanh niên này xông vào tiệm vàng Kim Huyền trên đường Nguyễn Trãi.
Phường Dĩ An, thành phố Dĩ An, dùng một cục bê tông đập tủ kính trưng bày vàng rồi lấy vàng trong tủ quăng ra ngoài đường.
Sau đó thanh niên này ra trước tiệm vàng ngồi.
Ngay lập tức chủ tiệm vàng chạy ra hô hoán cùng người dân bắt giữ thanh niên này giao cho công an.
Công an phường Dĩ An đã tới đưa thanh niên này về trụ sở để lấy lời khai.
Tuy nhiên người này trong tình trạng không tỉnh táo, nghi sử dụng ma túy nên chưa thể lấy lời khai.
Công an thành phố Dị An sau đó có mặt khám nghiệm hiện trường, lấy lời khai nhân chứng, trích xuất camera để làm rõ.
Tòa nhân dân tỉnh Bắc Kạn vừa đưa ra xét xử sơ thẩm công khai vụ án hình sự.
Đối với bị cáo Đinh Thị Huyền Trang, sinh năm 1983, trú tại xã Nam Cường, huyện Chợ Đồn.
Về tội tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài.
Trước đó vào ngày 25 tháng 7 năm 2021, Đinh Thị Huyền Trang đã liên hệ với người môi giới tổ chức dẫn đường.
Đưa Nông Văn Lợi và Hoàng Lường Nghiệp cùng chú tại xã Nam Cường, huyện Trợ Đồn trốn sang Trung Quốc để lao động.
Khi sang đến Trung Quốc, cả ba người bị công an Trung Quốc phát hiện bắt giữ, sau đó trao trả về Việt Nam.
Căn cứ vào hành vi.
Tính chất mức độ của vụ việc, hội đồng xét xử đã xử phạt bị cáo Đinh Thị Huyền Trang 15 tháng tù nhưng cho hưởng án treo.
Thời gian thử thách là 30 tháng, phạt bổ sung bị cáo 10 triệu đồng, xung công quỹ nhà nước.
Liên quan đến vụ án xảy ra tại Cục Lãnh sự Bộ Ngoại giao, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an vừa khởi tố bị can.
Bắt tạm giam thêm một đối tượng về tội nhận hối lộ.
Theo đó, mở rộng điều tra vụ án đưa hối lộ, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ và lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Bộ Ngoại giao, Hà Nội và các tỉnh, thành phố.
Ngày hôm nay, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã khởi tố bị can, ra lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với Nguyễn Thanh Hải, sinh năm 1971 tại Hà Nội.
Nghề nghiệp vụ trưởng vụ quan hệ quốc tế, Văn phòng Chính phủ về tội nhận hối lộ, quy định tại Điều 354 Bộ Luật Hình sự.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã thực hiện tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam, khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với bị can có lý lịch nêu trên.
Hiện cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đang điều tra mở rộng vụ án để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Công an tỉnh Lào Cai phối hợp với Cục An ninh mạng phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Cùng Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an đã triệt phá thành công một tổ chức cho vay tiền qua app điện thoại xuyên quốc gia.
Và tính đến thời điểm bị triệt phá thì các đối tượng đã sử dụng gần 300 ứng dụng cho vay tiền trên điện thoại di động.
Liên kết với gần 200 công ty cầm đồ, công ty tài chính để cho khoảng 159.000 khách hàng vay tiền qua các ứng dụng điện thoại di động.
Với tổng số tiền khách hàng vay là hơn 1.800 tỷ đồng, chiếm hưởng 322,6 tỷ đồng.
Căn nhà 6 tầng nằm tại tổ 22, phường Cốc Lếu, thành phố Lào Cai. Thường ngày có một nhóm người đi sớm về khuya.
Thi thoảng trong các phòng lại vang lên những tiếng chửi bới quát nạt đòi nợ.
Những dấu hiệu bất thường trên đã được quần chúng nhân dân phát hiện và gửi đơn tố giác đến đội cảnh sát hình sự công an thành phố Lào Cai.
Chúng tôi đối mặt rất nhiều các khó khăn vất vả.
Trước hết là thông tin ban đầu về nhóm đối tượng rất là ít.
Các đối tượng là hoạt động rất là khép kín và khi đến làm việc thì các đối tượng có những cái hành vi, lời nói đe dọa, xúc phạm danh dự nhân phẩm của các cái người, cá nhân, tổ chức.
Chúng tôi xác định là có những dấu hiệu bất thường như vậy thì lực lượng trinh sát hình sự chúng tôi đã tập trung lần theo các cái dấu hiệu hoạt động, di biến động của các đối tượng.